Thưa quý vị, theo số liệu từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Chỉ trong 15 ngày đầu tháng 4, Nam Bộ có đến 5 lần nắng nóng vượt lịch sử.
Sau nhiều ngày nắng nóng gay gắt liên tiếp, lượng nước bốc hơi nhiều khiến cho độ ẩm trong không khí đang tăng lên.
Dự báo mùa mưa ở Nam Bộ sắp tới sẽ rất khốc liệt, không kém gì nắng nóng.
Nắng nóng ngày càng tăng thì nỗi mong mưa của hàng chục triệu người dân Nam Bộ và thậm chí cả Tây Nguyên càng lớn dần.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Tại Nam Bộ và Tây Nguyên, nắng nóng và khô hạn có khả năng kéo dài đến khoảng nửa đầu tháng 5.
Tại khu vực Bắc và Trung Bộ, nắng nóng có xu hướng gia tăng trong thời kỳ từ tháng 5 đến tháng 7.
Hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gai gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tháng 5, nhiệt độ trung bình trên phạm vi toàn quốc phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm khoảng 1 hai độ.
Có nơi cao hơn, tháng 6 tháng 7 cao hơn từ 0,5 đến 1,5 độ.
Thạc sĩ Lê Thị Xuân Lan, chuyên gia khí tượng thủy văn phân tích.
Sau nhiều ngày nắng nóng gay gắt liên tiếp, lượng nước bốc hơi nhiều khiến độ ẩm trong không khí đang tăng lên.
Ảnh mây vệ tinh cho thấy bắt đầu có những đám mây kéo tới từ phía tây nam và gió cũng bắt đầu chuyển hướng, nhưng còn nhẹ và chưa đều.
Từ ngày 21 tháng 4 trở đi, áp thấp nóng, Ấn, Miến ở phía Tây hoạt động mạnh và tăng cường sang phía đông.
Ảnh hưởng nhiều đến nước ta, khiến cho nắng nóng gia tăng cường độ trên cả nước.
Đến cuối tháng 4, gió mùa Tây Nam bắt đầu xuất hiện, đồng nghĩa với việc chúng ta đang đến gần với mùa mưa hơn.
Tuy nhiên, gió Tây Nam mới chỉ bắt đầu ở tầng thấp và mang tính tạm thời chưa đều.
Giai đoạn này, những cơn mưa chuyển mùa cũng bắt đầu xuất hiện rải rác một vài nơi.
Đến ngày hai tháng 5, trên vùng biển phía Tây Thái Bình Dương, phía đông của Philippines.
có một vùng áp thấp có thể mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, thậm chí là bão.
Nếu đúng như dự báo, nó có thể là dấu mốc trong mùa mưa bão năm nay trên vùng biển phía Tây Thái Bình Dương, trong đó có Việt Nam.
Theo cơ quan khí quyển và đại dương quốc gia Mỹ NOAA, hiện tượng El Nino gần như đã kết thúc và từ nay đến tháng 6 là giai đoạn trung tính.
Từ tháng 6 đến tháng 8 có thể bắt đầu bước vào chu kỳ La Nina mưa nhiều, với những biểu hiện thời tiết ở Nam Bộ như trên.
Có thể thấy, mùa mưa ở Nam Bộ sẽ bắt đầu vào giữa tháng 5 với các địa phương thuộc vùng bán đảo Cà Mau như Cà Mau, Kiên Giang, Bạc Liêu.
Mùa mưa thậm chí có thể xuất hiện sớm hơn ở một số nơi như Phú Quốc, sau đó mở rộng ra các tỉnh thành khác ở Nam Bộ.
Thạc sĩ Lê Thị Xuân Lan nhận định, do mùa mưa bắt đầu cùng với chu kỳ La Nina nên năm nay lượng mưa sẽ khá dồi dào.
Số cơn bão, áp thấp nhiệt đới xuất hiện trên Biển Đông cũng như ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta có thể nhiều hơn trung bình các năm khoảng 2 cơn.
Tuy nhiên, vấn đề trước mắt là từ nay đến khi mùa mưa bắt đầu, Nam Bộ bước vào giai đoạn chuyển mùa nên thường xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như rông, lốc sét, mưa đá vào chiều và tối.
Người dân cần hết sức đề phòng để tránh thiệt hại.
Theo cơ quan khí tượng thủy văn, trong tuần tới, từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 4, trùng với kỳ triều cường giữa tháng 3 âm lịch, đối với đồng bằng sông Cửu Long, đây là đợt xâm nhập mặn do lượng nước từ thượng nguồn sông Mekong về ít.
Người dân ở địa phương cần lưu ý áp dụng các biện pháp phòng tránh.
Ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, năm 2023, hiện tượng ENSO, sự biến đổi có tính chu kỳ không đều của gió và nhiệt độ bề mặt biển trên Đông Thái Bình Dương, duy trì trạng thái trung tính từ nay đến khoảng tháng 6 năm 2023.
Sau đó, nhiệt độ bề mặt nước biển trung tâm Thái Bình Dương có xu hướng tăng dần và nghiêng về pha nóng Enino.
Dự báo từ tháng 4 đến tháng 6, nhiệt độ cả nước xấp xỉ cho tới nóng hơn trung bình nhiều năm khoảng 1 độ.
Mỗi đợt nắng nóng thường kéo dài từ 3 đến 5 ngày, năm nay có thể kéo dài hơn khoảng 5 đến 7 ngày, riêng Trung Bộ hơn 7 ngày.
Cao điểm hè sẽ là 2 tháng 6 và 7 ở miền Bắc và từ cuối tháng 6 đến tháng 8 ở miền Trung với khả năng xuất hiện nắng nóng gay gắt từ 37 đến 39 độ và đặc biệt gay gắt từ 39 độ trở lên.
Dự báo, Nam Bộ sẽ rất nắng nóng từ tháng 6, miền Bắc kéo dài đến đầu.
Tháng 8, miền Trung đến cuối tháng 8.
Xin được chuyển sang những thông tin về khí hậu thời tiết trên thế giới.
Thưa quý vị, ngày 18 tháng 4, giới chức Indonesia cho biết ngọn núi lửa nằm trên đảo Ruang, cách thủ phủ Manado của tỉnh phía Bắc Sulawesi khoảng 100 km.
Đã phun trào hơn 3 lần kể từ lần đầu tiên vào ngày 16 tháng 4, khiến cho hàng nghìn người dân phải sơ tán.
Sau một loạt vụ phun trào, núi lửa này đã tiếp tục phun tro bụi vào chiều ngày 19 tháng 8.
Núi Ruang bắt đầu phun trào.
Vào cuối ngày 16 tháng 4, phun tro bụi cao tới 3.000 mét, gây ra mưa tro kèm theo đá, sỏi và lan đến các khu dân cư trên bờ biển Tagulandang.
Để tránh tác động nghiêm trọng của vụ phun trào, chính quyền địa phương đã sơ tán 828 cư dân của hai làng trong khu vực bị ảnh hưởng và ban bố tình trạng ứng phó khẩn cấp.
Các quan chức vào sáng ngày 19 tháng 4 cho biết núi lửa Ruang đã tạm yên ắng.
Tuy nhiên, chỉ vài giờ sau đó, ngọn núi lửa bắt đầu phun tro bụi.
Cơ quan nghiên cứu núi lửa của Indonesia cho biết.
Vụ phun trào mới nhất xảy ra vào lúc 17 giờ 6 phút theo giờ địa phương, tạo ra một cột khói cao 400 mét hướng về phía nam.
Trước đó ngày 16 tháng 4, Trung tâm núi lửa và giảm nhẹ thiên tai địa chất đã nâng cảnh báo trạng thái hoạt động của núi Ruang lên cấp 4, cấp cảnh báo nguy hiểm.
Việc nâng mức cảnh báo tình trạng núi lửa lên cao nhất được đưa ra sau quá trình núi lửa Ruang liên tục gia tăng hoạt động kể từ đầu tháng này.
Hai núi lửa khác là Agu và Karangetang nằm gần núi Ruang cũng đang được đưa vào trạng thái giám sát chặt chẽ vì có dấu hiệu gia tăng hoạt động địa chấn.
Trung tâm núi lửa và giảm nhẹ thiên tai địa chất đã đưa ra một số khuyến nghị để cộng đồng và du khách cảnh giác, không đi vào khu vực bán kính 6 km tính từ tâm miệng núi lửa Ruang đang hoạt động.
Đồng thời khuyến cáo về khả năng xảy ra phun trào nham thạch, mây nóng, nước dâng và sóng thần.
Lần phun trào lớn gần đây nhất của núi Ruang là vào năm 2002. Khi đó, người dân cũng phải sơ tán.
Indonesia, một quốc đảo rộng lớn, thường xuyên phải hứng chịu các hoạt động địa chấn và núi lửa do nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết cho các khu vực trên cả nước vào ngày 21 tháng 4.
Hà Nội nhiều mây, trưa và chiều giảm mây trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 27 độ, cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Ngày nắng, riêng khu vực Tây Bắc, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, có mây, ngày nắng đến nắng nóng, nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 39 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, riêng từ Đà Nẵng đến Phú Yên, nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió nhẹ.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi hai đến hai mươi năm độ

Nhiệt độ cao nhất từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Và tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là những thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.